Sáng ngày 14 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai biện pháp cưỡng chế thủy điện Thượng Nhật.
Phải mở 5 cửa van để ứng phó với bão số 13 sau khi tự ý tích nước khi chưa được cấp phép.
Hiện nay đơn vị quản lý thủy điện Thượng Nhật đã chấp hành lệnh mở hoàn toàn các cửa van.
Chính quyền địa phương xã Thượng Nhật và huyện Nam Đông, Thừa Thiên Huế sẽ trực tiếp giám sát việc mở các cửa van này.
Trước đó, trong các văn bản chỉ đạo ứng phó với mưa bão, tỉnh Thừa Thiên Huế đều yêu cầu những công trình thủy điện.
Đang thi công dở dang, công trình chưa được phép tích nước, các công trình không bảo đảm điều kiện vận hành an toàn.
Không được phát điện, duy trì cửa van ở trạng thái mở hoàn toàn, xả nước để phòng lũ.
Tỉnh cương quyết xử lý các chủ đập không thực hiện đúng pháp luật về phòng chống thiên tai.